Thưa quý vị và các bạn thân mến, rõ ràng chúng ta không phủ nhận những thành tựu của quá khứ.
Nhưng với hiện tại và tương lai thì chúng ta không thể nào đi thụt lùi.
Với sự phát triển của công nghệ hiện đại như này.
Thì với công nghệ nano đã mang lại cho nền y học Việt Nam một cái bước phát triển mới.
Vậy thì bây giờ đây thì Tú lại muốn hỏi.
Người đầu tiên mà đã mang công nghệ, đầu tư mang công nghệ nano về Việt Nam.
Bác sĩ Nguyễn Ánh Vân ạ.
Chủ tịch Hội đồng quản trị của Công ty Cổ phần Y Dược Việt Lai.
Chị là người đầu tiên tại Việt Nam đầu tư hệ thống công nghệ sản xuất dược liệu nano.
Và các sản phẩm nano trên quy mô công nghiệp.
Và Việt Tú cũng như tất cả quý vị khán giả muốn chị chia sẻ rằng là.
Lý do từ đâu chị quyết định đầu tư vào công nghệ nano?
Và xuất phát từ cái nguyên nhân hay là thời điểm như thế nào?
Trước hết thì cái vấn đề khi mình bắt đầu đầu tư.
Thì mình phải quan tâm đến đầu tiên.
Đấy là cái sản phẩm này có phải là cái sản phẩm thực sự là tốt hay không.
Thứ hai nữa là nó có cái khả năng phát triển trong tương lai hay không.
Cái thứ ba nữa là mình có nắm được cái gốc của nó.
Có nghĩa là từ nguồn nguyên liệu đến công nghệ.
Đến cả cái năng lực sản xuất.
Và đến cả cái câu chuyện mà liên quan đến phân phối.
Thế thì với kinh nghiệm trên 10 năm làm việc.
Cho cái công cho.
Các công ty dược phẩm của đa quốc gia.
Cái nữa là mình cũng triển khai cái hệ thống về dịch vụ y tế.
Và các cái sản phẩm nano thì cũng phải chia sẻ thật với các bạn là.
Trước khi tôi quyết tâm đầu tư ấy.
Thì cũng đã sử dụng các cái sản phẩm đấy cho bản thân mình.
Cũng như là cho gia đình và bạn bè.
Thì mình thấy là sản phẩm này thực sự là tốt.
Và đồng thời nữa là cái nguyên lý khi mà mình triển khai cái phát triển công nghệ này này nó lại là những cái.
Mà rất có khả năng thực thi ở Việt Nam.
Đấy là đầu tiên.
Đấy là cái nguồn dược liệu tự nhiên Việt Nam thì vô cùng phong phú.
Thì có nghĩa là mình hoàn toàn không bị động về nguồn dược liệu.
Cái thứ hai nữa là về công nghệ.
Thì cũng rất là may mắn là mình được sự hợp tác với giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa.
Thì cụ là một người rất có kinh nghiệm trong lĩnh vực nano.
Và thêm cái nữa là cụ rất là đam mê về nghiên cứu.
Và chỉ trong một thời gian ngắn.
Thì có thể ra được những cái dược liệu nano mà nó.
Có những người người ta phải dùng đến 10, 15 năm người ta mới có thể.
Người ta mới có thể đưa ra được cái dạng dược liệu đấy.
Bởi vì mỗi một cái đấy.
Mỗi một cái cấu trúc của một loại dược liệu.
Thì nó phải đi từ cái khâu đầu tiên.
Đấy là khâu tách chiết.
Phải hiểu rất rõ được cái khâu tách chiết đấy.
Nó ra được là cái loại tinh chất gì.
Xong rồi từ cái tách chiết đấy.
Nó lại phải sử dụng mỗi một loại.
Nó sẽ có một số các cái đặc điểm về kỹ thuật và công nghệ.
Để rồi cuối cùng.
Nó mới ra được một loại dược liệu nano.
Và từ một cái dược liệu nano đấy.
Làm thế nào để phối kết hợp?
Để ra thành một cái sản phẩm.
Để có giá trị về sử dụng.
Có cả sử dụng trong bảo vệ sức khỏe.
Lẫn kể cả bảo vệ.
Lẫn kể cả có tác dụng về điều trị.
Đồng thời nữa là mình lại là một bác sĩ.
Và cũng có.
Cái gọi là tư duy hiểu biết.
Nó gọi là cơ chế tác dụng bệnh.
Rồi cũng như.
Là cái nguyên lý.
Khi sử dụng một sản phẩm ra làm sao.
Thế nên là.
Sau khi mình tìm hiểu tất cả mọi thứ như thế.
Và có một cái điều nữa.
Mà thực sự là khi bắt đầu đầu tư.
Thì mình có một cái tâm niệm là.
Thế giới làm được.
Việt Nam cũng có thể làm được.
Cái thứ hai nữa là.
Tất cả những cái mà Việt Nam đang có.
Từ cái nguồn.
Nó gọi là nguồn dược liệu sẵn có.
Nghĩa là cái Việt Nam có sẵn.
Thứ hai nữa là các.
Nhà khoa học của Việt Nam rất giỏi.
Thì không có lý do gì.
Mình không đầu tư để phát triển.
Cái sản phẩm công nghệ này.
Và thêm một cái nữa.
Đấy là cũng may mắn là.
Giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa.
Là người vừa nghiên cứu phát triển ra sản phẩm.
Nhưng đồng thời lại là một nhà.
Giống như nhà phát minh ạ.
Cụ lại đưa ra cả một cái dây chuyền.
Là có thể làm từ khâu chiết tách.
Đến cái khâu tạo ra sản phẩm nano.

Lúc đấy thì chúng tôi quyết định.
Là đầu tư cái hệ thống công nghệ đấy.
Và cũng phải chia sẻ là.
Chúng tôi cũng quyết tâm rất là cao.
Trong cái lĩnh vực đầu tư này.
Và cũng đưa ra luôn.
Đấy là một cái xu thế trong tương lai.
Và đây chính là một cái hướng.
Mà chúng ta có thể khẳng định rằng là.
Nó là một trong những cái sản phẩm có giá trị.
Và là sản phẩm có thể đưa ra toàn cầu.
Và có thể khẳng định là.

Mà hiện tại bây giờ công nghệ nano trên thế giới đang triển khai.
Thì chúng ta cũng vẫn có thể phát triển song song.
Và cũng có một cái may đấy là gì ạ?
Là hiện tại công nghệ nano cũng là một cái lĩnh vực mới trên thế giới.
Và cũng không có nhiều sản phẩm hiện tại trên thị trường.
Để mà ta phải lo về vấn đề.
Nó gọi là cạnh tranh.
Cũng như là sản phẩm.
Thì đấy chính là cái lý do mà tại sao chúng tôi đầu tư cái.
định đầu tư
Đầu tư.
Công nghệ nano.
Cái công nghệ nano.
Và có một nhà máy có thể sản xuất quy mô công nghiệp.
Và với quy mô công nghiệp đấy.
Thì chúng tôi có thể sản xuất là.
Hàng tấn nguyên liệu nano.
Và một cái nữa là chúng tôi hoàn toàn tin tưởng.
Đấy là bởi vì.
Cái này nó xuất phát từ cái khâu đầu tiên là cái khâu dược liệu.
Đến cái khâu cuối cùng là ra sản phẩm.
Thế nên là chúng tôi đảm bảo được 100%.
Về chất lượng sản phẩm.